Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã kịp thời giải cứu một cháu bé 2 tuổi bị mắc kẹt trong một căn hộ chung cư ở Hoàng Anh, Đắk Lắk, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào tối ngày 30 tháng 9, một cháu bé 2 tuổi bị mắc kẹt tại căn hộ số 8 tầng 16 của trung cư Hoàng Anh Đắk Lắk.
Thời điểm xảy ra vụ việc chỉ có mình cháu bé ở căn hộ, cửa ra vào bị khóa bên trong, mọi người không thể tiếp cận và mở khóa cửa.
Cháu bé trong tình trạng hoảng loạn, khóc lớn và trong nhà đang sử dụng nhiều thiết bị điện, các vật dụng sắc nhọn.
Tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động xe thang, xe cứu nạn cứu hộ cùng 15 cán bộ chiến sĩ tổ chức giải cứu.
Xác định việc phá khóa sẽ mất nhiều thời gian, lực lượng cảnh sát đã đu dây từ căn hộ ở tầng 18 di chuyển xuống lan can tầng 16 để giải cứu cháu bé.
Sau khoảng 5 phút, lực lượng cảnh sát đã tiếp cận và giải cứu thành công cháu bé.
Vào tối 30 tháng 9 tại khu vực trung cư CT11 Hồng Hà, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội diễn ra chương trình Đêm hội Trăng Rằm.
Màn bắn pháo hoa diễn ra trong chương trình đã bay lên không trung cao hàng chục mét và văng vào ban công của một căn hộ tầng 10 trung cư CT11 dẫn đến hỏa hoạn.
Tại hiện trường, ngọn lửa cháy đỏ rực kèm khói đen bốc ra từ ban công của căn hộ. Lực lượng chữa cháy của cơ sở và người dân đã kịp thời sử dụng bình chữa cháy.
Và họng nước vách tường dập lửa sau khoảng 2 phút. Đám cháy không gây thiệt hại về người, khu vực cháy khoảng 0,5 m2, thiệt hại về tài sản ở ban công đang được thống kê.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai cho biết một bệnh nhân bị thương nặng đã tử vong trong vụ tai nạn giao thông giữa xe khách giường nằm Thành Bưởi và xe khách 15 chỗ trên quốc lộ 20.
Bệnh nhân là nạn nhân thứ 5 tử vong trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào lúc 2 giờ 25 phút ngày 30 tháng 9 tại km 84 quốc lộ 20, đoạn qua xã Phú Vinh, huyện Định Quán, giữa xe khách giường nằm và chiếc xe 15 chỗ.
Sau khi được cấp cứu ban đầu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Định Quán, bệnh nhân cùng 4 nạn nhân khác được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu, chẩn đoán sốc mất máu do chảy máu từ vết thương đầu, gãy xương vai trái, dập phổi trái, gãy cột sống. Do vết thương quá nặng, bệnh nhân đã không thể qua khỏi.
Đến nay vụ tai nạn này đã khiến 5 người tử vong, 4 người bị thương nặng. Các nạn nhân bị thương đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán đã khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự lái xe gây tai nạn. Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Vào khoảng 0 giờ sáng 6 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn lật xe khách chở 30 người xảy ra trên quốc lộ 1, đoạn km 1693+900.
Đoạn qua thôn 6 xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Thời điểm trên, xe khách dường nằm mang biển kiểm soát 51B 20323 lưu thông theo hướng Phan Rang, Phan Thiết.
Khi đến địa điểm trên là điểm mở giải phân cách cứng giữa đường thì xe khách này leo lên giải phân cách và lật nghiêng nằm chắn ngang phần đường quốc lộ 1 mà xe này đang lưu thông.
Hành khách bên trong xe đã được người dân hỗ trợ đưa ra khỏi xe. Những người bị thương được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cấp cứu. Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận đã đến khám nghiệm hiện trường, điều tiết giao thông.
Tiếp tục với những tin tức khác, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo cùng chú thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng và tội không tố giác tội phạm.
Để phòng thân, Nguyễn Đăng Khoa đã lên mạng đặt mua súng đem về cùng với Bảo và Tiến cất giấu tại nơi ở. Phạm Duy Quốc biết Bảo và Tiến có tàng trữ súng nhưng không tố giác.
Đến ngày 3 tháng 1 năm 2023, bốn bị cáo bị bắt quả tang đang cất giấu ma túy cùng hai khẩu súng và 13 viên đạn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã khởi tố 4 đối tượng trên về tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng và tội không tố giác tội phạm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đăng Khoa và Hoàng Xuân Tiến mỗi người 1 năm 6 tháng tù, Đặng Đàm Bảo Bảo 1 năm tù về tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng, Phạm Duy Quốc 6 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Đối với tội tàng trữ trái phép chất ma túy, trước đó Tòa án Nhân dân tp Phú Quốc đã tuyên phạt mỗi bị cáo từ 5 đến 6 năm tù.
Một vụ nổ súng khiến ba người bị thương vừa xảy ra vào 10 giờ ngày 22 tháng 9 trên đường DT 753B.

tòa án nhân dân tp phú quốc đã tuyên phạt mỗi bị cáo từ năm đến sáu giờ ngày hai mươi hai tháng chín trên đường điện
Biết được người đánh mình là Lê Quang Bình nên ông Khánh đã gọi cho anh trai là Lê Văn Hải đến nhà Bình để hỏi chuyện.
Khi gặp nhau, ông Khánh dùng đá ném Bình. Lúc này Bình đã lấy khẩu súng giống súng quân dụng K54 bắn vào chân ông Khánh.
Ông Hải đã vào giật súng, cũng bị Bình bắn vào hông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước cho biết đây là vụ án bột phát do mâu thuẫn cá nhân và có liên quan đến vũ khí quân dụng.
Khẩu súng mà đối tượng Lê Quang Bình dùng để bắn đối thủ, Bình thừa nhận đã mua của một người lạ tại khu vực biên giới Campuchia.
Chỉ vì mâu thuẫn trong việc rủ nhau đá gà ăn tiền rồi thách thức lẫn nhau và phát sinh ẩu đả.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo pháp luật.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, thông tin tại buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2023.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, căn cứ tài liệu thu thập được.
Ngày 30 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam, gọi tắt là công ty Nhật Nam.
Trước đó, ngày 8 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với bà Vũ Thị Thúy, Chủ tịch Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam.
Trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết quá trình điều tra xác định từ năm 2020 đến năm 2022.
Công ty Nhật Nam đã thu tổng số tiền khoảng hơn 8.941 tỷ đồng của khoảng 20.
Cá nhân thông qua 45.525 hợp đồng hợp tác kinh doanh, một cá nhân ký nhiều hợp đồng.
Công ty Nhật Nam sử dụng chi trả tiền gốc lãi cho các cá nhân số tiền khoảng hơn 4.291 tỷ đồng.
Chi phí hoạt động của công ty này qua tài khoản ngân hàng là hơn 520 tỷ đồng.
Chi trả tiền hoa hồng cho các cá nhân giới thiệu huy động vốn khoảng hơn 2.272 tỷ đồng.
Thúy chi sử dụng cá nhân khoảng hơn 635 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đã làm rõ và ghi được.
Lời khai của 111 bị hại, bước đầu xác định số tiền bị chiếm đoạt là hơn 138 tỷ đồng.
Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh, qua vụ việc, Bộ Công an khuyến cáo các nhà đầu tư cần tỉnh táo.
Khi tham gia các dự án huy động vốn. Hiện Bộ Công an đang tiếp tục làm rõ vụ việc này.
Để thu hồi tài sản, giảm thiểu thiệt hại đến các nhà đầu tư.
Thưa quý vị, xảy ra mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu.
Trần Thanh Tùng sinh năm 1991, trú tại xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đã sử dụng hung khí gây thương tích khiến cho nạn nhân tử vong.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Phú Yên đã khởi tố bắt giam Trần Thanh Tùng về hành vi giết người.
Trước đó, trong lúc ăn nhậu giữa Trần Thanh Tùng và Lê Ngọc Quang xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Quang về nhà lấy rượu quay lại chỗ nhậu tiếp tục gây gổ với Tùng.
Tùng dùng đá đập vào mặt làm Quang ngã ngửa, đầu đập xuống đường bê tông bất tỉnh.
Lê Ngọc Quang được gia đình đưa đi cấp cứu, đến dạng sáng ngày hôm sau thì tử vong.
Mặc dù biết việc sử dụng điện để bẫy chuột là nguy hiểm và vi phạm pháp luật.
Nhưng Lê Văn Bỏng trú tại xã Phú Lộc, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vẫn thực hiện dẫn đến hậu quả làm chết người.
Tại phiên sơ thẩm vào chiều ngày 30 tháng 9.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Lê Văn Bỏng 7 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, tối ngày 30 tháng 5 năm 2023, Bỏng mang bình ắc quy cùng bộ biến đổi điện.
Từ một chiều sang điện xoay chiều, đến phần đất ruộng trồng lúa của gia đình để bẫy chuột mà không đặt biển báo.
Và không thông báo cho người dân xung quanh biết.
Đến khoảng 23 h 15 phút cùng ngày, thấy trời đã khuya không có người qua lại nên Bỏng đi về nhà ngủ mà vẫn để bẫy chuột hoạt động.
Cùng thời điểm này, anh Cao Văn Hoài đã vướng vào bẫy chuột bị điện giật tử vong.
Lúc này gia đình Hoài điện thoại cho Hoài nhiều lần không thấy trả lời nên đi tìm.
Thì phát hiện Hoài bị điện bẫy chuột của bỏng giật tử vong nên chi hô nhờ người dân xung quanh đưa Hoài về nhà.
Sáng ngày 31 tháng 5, Bỏng đến công an xã Phú Lộc đầu thú. Đến ngày 2 tháng 6, Bỏng bị khởi tố điều tra.
Sau khi mua súng, Giáp đem bán thử rồi sau đó mang về nhà cất giấu.
Thì bị gia đình phát hiện báo công an bắt giữ.
Với hành vi này, Trương Quốc Giáp, trú tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang đã bị đưa ra xét xử và nhận bản án thích đáng.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 9 năm 2021, Giáp đặt mua một khẩu súng và nhiều viên đạn với giá là 20 triệu đồng.
Sau đó đem về nhà cất giấu trong tủ quần áo.
Đến khoảng tháng 5 năm 2022, Giáp đã đem khẩu súng ra đê quốc phòng ven biển thuộc xã Thổ Sơn, huyện Hòn Đất bắn thử.
Thì súng nổ nên Giáp đem súng về nhà trọ cất giấu.
Đến ngày 19 tháng 3 năm 2023, Giáp bị gia đình phát hiện báo cho công an.
Qua kết quả giám định, khẩu súng trên là vũ khí quân dụng.
Kết thúc phiên xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Trương Quốc Giáp 24 tháng tù về tội mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Thực hiện nhiều vụ cướp giật với tổng số tiền khoảng 70 triệu đồng.
Trần Văn Ngọc trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An vừa bị công an huyện Nam Đàn, Nghệ An khởi tố về hành vi cướp giật tài sản.
Tăng vật thu giữ là bốn điện thoại là vật chứng của các vụ cướp giật.
Hai xe máy là phương tiện đối tượng sử dụng để đi cướp giật tài sản.
Ngoài ra, từ giữa tháng 8 năm 2023 cho đến thời điểm bị bắt giữ, đối tượng Ngọc đã thực hiện 6 vụ cướp giật khác.
Thủ đoạn của Ngọc là sử dụng xe mô tô gắn biển kiểm soát giả rồi lượn lờ trên các tuyến đường vắng vào ban đêm.
Nạn nhân mà đối tượng này thường nhắm tới là phụ nữ.
Sau đó quan sát, lợi dụng sơ hở của người đi đường, thực hiện hành vi cướp giật tài sản rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Hầu hết tài sản mà đối tượng cướp giật là điện thoại di động với tổng số tiền khoảng 70 triệu đồng.
Với tội danh mua bán người và mua bán người dưới 16 tuổi, ba bị cáo gồm Phạm Thị Vân Anh, Võ Trung Tâm và Vũ Văn Trụ.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đưa ra xét xử.
Riêng với đối tượng Ninh Duy Hùng, kẻ cầm đầu nhóm đối tượng.
Mua bán người này đang bỏ trốn, hiện cơ quan công an đang truy nã.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 6 năm 2022.
Cả ba bị cáo đã thực hiện hành vi mua bán người và mua bán người dưới 16 tuổi ra khỏi biên giới.
trục lợi hàng chục triệu đồng.
Bằng thủ đoạn lừa phỉnh, rụ rỗ, hứa hẹn xin cho các bị hại việc nhẹ lương cao.
Sau đó bắt xe khách cho các bị hại đi từ Pleiku vào tp hcm.
Rồi lừa sang Campuchia để bán cho casino.
Các bị hại bị ép ký hợp đồng và làm việc từ 6 cho đến 12 tháng.
Công việc hàng ngày sử dụng mạng internet, tạo app lừa gạt, chiếm đoạt tài sản của người khác.
Sau đó họ phải làm việc liên tục từ 8 giờ sáng cho đến 23 giờ đêm.
Nếu không đạt chỉ tiêu lừa đảo thì sẽ bị đánh đập, bỏ đói, gây áp lực, đe dọa.
Yêu cầu các bị hại gọi về Việt Nam đòi tiền chuộc từ 70 cho đến 200 triệu đồng.
Nếu không sẽ bán cho công ty khác với giá chuộc cao hơn.
nhiều người đã bỏ trốn khỏi nhà
Trốn khỏi casino về Việt Nam và trình báo cơ quan công an điều tra, bắt giữ các bị cáo trên.
Tòa tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Vân Anh 24 năm tù, bị cáo Võ Trung Tâm 20 năm tù và Vũ Văn Trụ 10 năm tù.